Một trong những biện pháp hữu hiệu nhất để phòng dịch bệnh nói riêng và dịch COVID-19.
Đã được khuyến cáo là giữ vệ sinh bàn tay, thường xuyên rửa tay.
Thế nhưng lợi dụng tình hình người dân có nhu cầu lớn về nước rửa tay sát khuẩn.
Nhiều cơ sở đã sản xuất những sản phẩm nước sát khuẩn không bảo đảm chất lượng.
Trước tình trạng này, các bác sĩ đã lên tiếng cảnh báo nguy cơ khi sử dụng nước sát khuẩn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đủ tiêu chuẩn.
Theo các chuyên gia, thành phần của dung dịch sát khuẩn thường bao gồm những chất có tác dụng khử khuẩn.
Như ethanol, isopropanol, chlorhexidine, chất giữ ẩm glycerin và nước cất.
Và nồng độ cồn phải được pha chế phù hợp.
Nước sát khuẩn được sản xuất đúng tiêu chuẩn sẽ diệt được phần lớn vi sinh vật bám trên bề mặt da.
Việc sử dụng nước sát khuẩn kém chất lượng có thể gây ra nhiều nguy cơ cho sức khỏe.
Đặc biệt còn tăng nguy cơ lây nhiễm nhiều bệnh nguy hiểm.
Nếu mà cái lượng dung dịch sát khuẩn, đặc biệt là cái cồn, nếu mà cái nồng độ quá thấp thì sẽ không có tác dụng diệt khuẩn hoặc là cái tác dụng rất thấp.
Còn nếu mà dung dịch nồng độ cồn quá cao, ví dụ chẳng hạn 90 độ.
Thì nó sẽ làm đông vón cái lớp protein của vi khuẩn, virus, cho nên là sẽ làm cho giảm tác dụng khử khuẩn, sát khuẩn.
Sản phẩm nó không, khi mà một số cái cơ sản xuất không đúng hay là hàng giả, hàng nhái, hàng dởm.
Thì nó sẽ không tác dụng sát khuẩn vì cái tỷ lệ pha không đúng.
Thứ hai là có thể nó sẽ gây những cái nguy cơ như là viêm da tiếp xúc ứng, kích ứng da.
Hoặc là khi nó có thể khi một cái lượng bắn vào mắt mũi thì gây cái độc hại, đấy là nguy hiểm cho sức khỏe.
Để có thể sử dụng các loại dung dịch sát khuẩn bảo đảm chất lượng.
Có tác dụng phòng chống dịch bệnh nói chung và dịch bệnh COVID-19 nói riêng.
Người dân nên chọn mua dung dịch sát khuẩn, nước rửa tay ở những cơ sở sản xuất có địa chỉ.
Nhãn mác rõ ràng đã được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cấp phép.
Và đặc biệt, người dân cần thực hiện rửa tay theo quy trình 6 bước đã được Bộ Y tế khuyến cáo.